Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 6 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 14 ca mắc mới COVID-19 từ nước ngoài trở về.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong 369 ca mắc, có thêm hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi là 342 ca, chiếm 92,7%.
Bệnh nhân 329, 22 tuổi, là nam, quốc tịch Việt Nam, tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Bệnh nhân 91, 43 tuổi, là nam, phi công người Anh tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Căn cứ kết luận hội chẩn quốc gia ngày 3 tháng 7.
bệnh nhân chín mươi một được chính thức công bố khỏi bệnh covid mười chín
mười chín, bệnh nhân có thể ra viện và không cần cách ly.
Tuy nhiên, bệnh nhân còn tiếp tục ở lại bệnh viện Chợ Rẫy điều trị phục hồi chức năng vận động.
Để có thể hồi hương trên chuyến bay thương mại vào ngày 12 tháng 7.
Số ca còn đang điều trị là 27 ca, chiếm 7,3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.294 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 120 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11 754 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 417 người.